Tâm. Tuy nhiên, với khoảng 200.000 người dân chưa có thẻ bảo hiểm y tế, cùng thách thức phải giữ số lượng người đã tham gia, tiếp tục tham gia trong những năm tiếp theo là những thách thức không nhỏ trong lộ trình thực hiện bảo hiểm y tế toàn dân của Bảo hiểm xã hội tỉnh.
Huyện Tuy Phước nằm cách trung tâm tỉnh Bình Định không xa.
Thời gian qua, công tác phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm y tế trên địa bàn huyện đã được các cấp, các ngành quan tâm và đưa vào chỉ tiêu trong phát triển kinh tế xã hội của từng ngành, địa phương.
Thậm chí tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế còn được huyện Tuy Phước đưa vào tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, tỷ lệ hơn 78% người dân tham gia bảo hiểm y tế tính đến thời điểm hiện tại là một con số không cao.
Chị Nguyễn Thị Hồng sinh sống tại xã Phước An, huyện Tuy Phước, thu nhập hàng ngày của gia đình chị chủ yếu dựa vào việc bán nước mía.
Thế nên mặc dù biết lợi ích của việc tham gia bảo hiểm y tế, nhưng gia đình chị vẫn chưa có điều kiện mua thẻ bảo hiểm y tế cho tất cả các thành viên trong gia đình. Đeo bệnh này có bảo hiểm thì nó phải đỡ tiền hơn.
Giống như chị Nguyễn Thị Hồng, đa số người dân sống tại huyện Tuy Phước làm nghề nông nghiệp.
Thu nhập của họ chỉ đủ chi trả các nhu cầu thiết yếu hàng ngày, không có khả năng mua thẻ bảo hiểm y tế phòng lúc ốm đau.
Toàn tỉnh Bình Định hiện có gần 15%, tương đương với khoảng 200.000 người chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Thách thức trong việc thu hút số lượng người dân này tham gia bảo hiểm y tế buộc ngành bảo hiểm xã hội phải tìm ra những giải pháp hữu hiệu và đồng bộ.
Theo ông Phạm Mai, Giám đốc Bảo hiểm xã hội tỉnh, trước mắt Bảo hiểm xã hội toàn tỉnh sẽ tiếp tục phát triển hệ thống đại lý thu bảo hiểm y tế.
Đồng thời triển khai nhiều biện pháp như ứng dụng công nghệ thông tin, cải cách thủ tục hành chính để đáp ứng yêu cầu về sự minh bạch, thuận tiện của người tham gia bảo hiểm y tế.

Tập trung làm tốt công tác tuyên truyền để người dân hiểu rõ tham gia bảo hiểm y tế.
Không chỉ mang lại lợi ích cho chính bản thân và gia đình khi chẳng may đau ốm.
Mà còn góp phần thực hiện có hiệu quả các chính sách an sinh xã hội.